Với giá trị thu hoạch trung bình từ 300 đến 500 triệu đồng trên một hectare.
Cây nhãn hiện đang là một trong những loại cây trồng mang lại hiệu quả kinh tế cao tại tỉnh miền núi Sơn La.
Đời sống nhân dân vùng cao, vùng sâu của tỉnh này đang có sự thay đổi rõ rệt nhờ cây nhãn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại sông Mã, tỉnh Sơn La.
Đây là vườn nhãn rộng hơn 1 hectare với 200 gốc nhãn của gia đình ông Lường Văn Thoan.
Ở xã Nà Nghịu, huyện Sông Mã.
Những ngày này, gia đình ông rất tất bật thu hoạch nhãn đang vào kỳ chín rộ để bán cho thương lái.
Trước đây, diện tích này gia đình ông sử dụng để trồng ngô.
Trừ chi phí, một hectare ngô chỉ mang lại thu nhập chưa đến 30 triệu đồng.
Từ khi chuyển sang trồng nhãn, thu nhập gấp 10 lần.
Mỗi gốc nhãn ghép, một năm gia đình ông chỉ mất khoảng 150.000 đồng tiền chi phí chăm sóc.
Thu hoạch từ 2 đến 3 tạ quả, đặc biệt có những cây lên đến 4 tạ quả.
Với mức giá từ 20.000 đồng như hiện nay, một cây nhãn có thể cho thu nhập từ 8 đến 10 triệu đồng. Trồng nhãn, ghép nhãn cải tạo ấy, về cái nguồn thu của gia đình được ổn định, sinh hoạt trong gia đình nó được tốt hơn. Đấy, bởi vì một cây nhãn bây giờ nó cây 2-3 tạ thì nó có khi bằng nửa ha ngô rồi, có cây to thì chỗ khác người ta cổ thụ người ta đến 6-7 tạ ngang một ha ngô.
Những năm đầu 1990, tỉnh Sơn La từng có phong trào trồng nhãn trên đồi trọc làm cây xóa đói giảm nghèo.
Bà con trồng nhưng lại chưa biết cách chăm sóc nên nhãn còi, quả bé, cùi mỏng.
Chỉ có thể bán cho các lò sấy làm long nhãn.
Hiệu quả không cao, nhiều gia đình đã từng phá nhãn hoặc bỏ hoang không chăm sóc.
Thế nhưng từ năm 2011 đến nay, ở sông Mã, người dân theo nhau ghép nhãn, cải tạo vườn nhãn.
Nhãn ghép đã cho thu hoạch hiệu quả bất ngờ, phong trào ghép nhãn đã nhanh chóng lan ra khắp các địa phương này.
Nhãn được trồng chủ yếu dọc hai bên bờ sông Mã, chạy dài hàng chục cây số, nhãn còn leo lên đồi, bạt ngàn nhãn.
Đến nay, huyện Sông Mã có diện tích 4.268 ha nhãn, sản lượng hàng năm khoảng 32 tấn quả.
Triềng Khương là một trong những xã đi đầu ở sông Mã với gần 100% diện tích nhãn đã được cải tạo thành nhãn ghép.
Hiệu quả rất cao sau khi coi như lai ghép với những cái giống cây nhãn ở địa phương ở đây.
Sau đó là từ năm 2010 đến nay là cái năng suất của cây nhãn nó đã nâng cao rất đáng kể và tăng thêm cái nguồn thu nhập lớn của xã ở đây.
Nhiều nhà đã coi như thế là mua sắm các cái như xây dựng nhà cửa này, mua sắm xe ô tô, phương tiện rồi là sinh hoạt phục vụ đời sống.
Năm nay, vùng nhãn Hưng Yên thiệt hại do mưa bão nên giá nhãn thương lái đặt mua tại vườn ở sông Mã trung bình lên từ 20 đến 22.000 đồng trên 1 kg, cao hơn từ 3 đến 5.000 đồng so với mọi năm.
Để quả nhãn có chỗ đứng bền vững trên thị trường, trở thành cây làm giàu, người nông dân huyện Sông Mã đã nghĩ tới sản xuất nhãn sạch theo tiêu chuẩn VietGAP.
Các hợp tác xã kiểu mới được thành lập, liên kết người nông dân từ trồng, chăm sóc, ứng dụng khoa học công nghệ đến bảo quản sau thu hoạch.
Nâng cao chất lượng quả nhãn sông Mã.
Hiện nay thì phòng cũng đã và đang tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện triển khai cái nhãn hiệu chứng nhận cho cái sản phẩm nhãn sông Mã để quảng bá giới thiệu cái sản phẩm đến với người tiêu dùng trong cả nước, để giúp cho bà con nông dân tăng cái thu nhập cái sản phẩm từ nhãn.
Rõ ràng với những giá trị.
Kinh tế rất cao mà cây nhãn mang lại không chỉ là cây xóa đói giảm nghèo mà đã thực sự trở thành loại cây giúp người nông dân bên dòng sông Mã vươn lên làm giàu.